Sau thành công của buổi đấu giá nghệ thuật tại thành phố Hồ Chí Minh, Quỹ Sống và Nhà chống lũ vừa tiếp tục thực hiện buổi đấu giá tranh tại Hà Nội nhằm gây quỹ cho dự án Dựng làng hạnh phúc.
Hơn 1 tỷ đồng là kết quả chung tay của các mạnh thường quân và nhà sưu tập tranh tại Hà Nội gây dựng được trong sự kiện ngày hôm qua.
Từ tổng số tiền thu được sau đêm đấu giá, quỹ sống và nhà chống lũ sẽ hỗ trợ cho bà con xây dựng thêm hàng chục căn nhà, giúp các hộ dân nghèo có mái ấm bền vững.
Hoạt động đấu giá tranh lần này của Quỹ sống và Nhà chống lũ hướng tới việc gây quỹ cho dự án dựng các ngôi làng hạnh phúc tại huyện Nam Trà My và Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Sau 6 năm hoạt động và thành công trong việc xây dựng hơn 700 căn nhà an toàn, trong các năm tiếp theo, nhà chống lũ dự kiến sẽ tiếp tục mở rộng tới các tỉnh miền Trung và đồng bằng sông Cửu Long.